Thưa quý vị, vào chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và tặng quà gia đình cố nhạc sĩ Hoàng Vân.
Cùng đi có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Gặp gỡ thăm hỏi gia đình cố nhạc sĩ Hoàng Vân, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng trao tặng bức tranh nghệ thuật khắc họa bản nhạc, bài ca gửi người chiến sĩ công an đường sắt.
Đây là một tác phẩm rất có ý nghĩa của cố nhạc sĩ Hoàng Vân viết về hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Món quà tinh thần thể hiện sự tri ân và tình cảm sâu sắc của đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm và lực lượng Công an Nhân dân đối với cố nhạc sĩ Hoàng Vân.
Năm 2018, nhạc sĩ Hoàng Vân ra đi, để lại cho lịch sử âm nhạc Việt Nam hàng trăm tác phẩm âm nhạc có giá trị, sống mãi với thời gian.
Trong đó có tác phẩm rất ý nghĩa viết về lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng chia sẻ với gia đình.
Cố nhạc sĩ Hoàng Vân trong chương trình nghệ thuật đặc biệt 75 năm vinh quang Công an Nhân dân Việt Nam.
Ca khúc Bài ca gửi người chiến sĩ công an đường sắt đã được lựa chọn biểu diễn với bản phối đặc biệt cùng dàn nhạc giao hưởng lớn, để lại ấn tượng mạnh mẽ đối với hàng nghìn khán giả theo dõi chương trình.
Khẳng định lực lượng công an nhân dân đã, đang và sẽ tiếp tục có những hoạt động cụ thể để nâng cao hiệu quả công tác văn hóa văn nghệ, đáp ứng nhu cầu thụ hưởng văn hóa, tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Và các tầng lớp nhân dân. Trong đó, ưu tiên hướng các hoạt động văn hóa nghệ thuật của lực lượng công an nhân dân đến với bà con, cán bộ, chiến sĩ ở vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo.
Thay mặt gia đình, bà Lê Thị Ngọc Anh, vợ nhạc sĩ Hoàng Vân, cảm ơn tình cảm mà lực lượng công an nhân dân đã dành tặng cho cố nhạc sĩ Hoàng Vân.
Gia đình vô cùng xúc động trước sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an, đặc biệt là tấm lòng tình cảm của Bộ trưởng Tô Lâm dành cho nhạc sĩ Hoàng Vân.
Đồng thời cho biết bức tranh nghệ thuật được Bộ trưởng trao tặng ngày hôm nay là món quà tinh thần rất có ý nghĩa và vô giá đối với gia đình.
Cũng trong chiều qua tại Hà Nội, Học viện An ninh Nhân dân long trọng tổ chức lễ khánh thành công trình khu đào tạo quốc tế của học viện.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự buổi lễ.
Khu đào tạo quốc tế của Học viện An ninh Nhân dân là công trình trọng điểm được thiết kế xây dựng theo tiêu chuẩn hiện đại.
Thể hiện sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đối với công tác giáo dục đào tạo của Học viện An ninh Nhân dân nói chung.
Và công tác giáo dục đào tạo lưu học viên quốc tế nói riêng.
Việc hoàn thành công trình và đưa vào sử dụng sẽ là nguồn động viên toàn thể cán bộ, chiến sĩ, giảng viên Học viện An ninh Nhân dân hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, Bộ Công an giao phó.
Đáp ứng yêu cầu của nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về tiếp tục xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đưa Học viện An ninh Nhân dân trở thành cơ sở giáo dục đại học hiện đại vào năm 2030.
Chúc mừng, biểu dương Ban Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân, các đơn vị thiết kế, giám sát, thi công đã cố gắng nỗ lực vượt qua khó khăn để hoàn thành công trình, đảm bảo đúng tiến độ, đạt mục tiêu đề ra.

Nhu cầu đi lại lưu thông của người dân tăng cao, Công an tp Hồ Chí Minh cần lưu ý đảm bảo trật tự an toàn giao thông và việc phân cấp về đăng ký phương tiện giao thông, chuẩn bị công tác đấu giá biển số xe đẹp.
Sáng nay, Công an tỉnh Quảng Ninh tổ chức lễ xuất quân thực hiện các phương án bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ SEA Games 31 với sự tham gia của hơn 300 cán bộ chiến sĩ các đơn vị nghiệp vụ và công an một số địa phương.
Để đảm bảo an ninh trật tự an toàn cho SEA Games 31, Công an tỉnh Quảng Ninh đã xây dựng triển khai chi tiết các phương án bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn cho các đoàn lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước, các quan chức và đoàn thể thao các nước trong khu vực, thành lập các tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự tại từng địa điểm tổ chức các môn thi đấu trên địa bàn, huy động 100% lực lượng phương tiện thường trực sẵn sàng cao độ tham gia đảm bảo an ninh trật tự an toàn SEA Games 31, xây dựng và đảm bảo triển khai tốt 32 tình huống điển hình xảy ra liên quan đến an ninh trật tự, phòng.
Đảm bảo an toàn giao thông và cứu hộ cứu nạn. Công an tỉnh Quảng Ninh cũng sẽ thành lập trung tâm chỉ huy tác chiến SEA Games 31 đặt tại trụ sở Công an tỉnh, bắt đầu hoạt động 24/24 từ ngày 6 tháng 5 để điều hành, chỉ đạo, chỉ huy và kiểm tra giám sát mọi hoạt động đảm bảo an ninh trật tự an toàn trong thời gian diễn ra SEA Games 31.
Vào chiều nay, buổi gặp mặt đoàn thể thao Công an Nhân dân tham dự SEA Games 31 đã diễn ra tại Trung tâm huấn luyện và thi đấu thể thao Công an Nhân dân.
Tham dự SEA Games 31 lần này, Thể thao Công an Nhân dân đóng góp 16 huấn luyện viên, vận động viên, gồm 2 huấn luyện viên, 14 vận động viên tham gia tranh tài tại 18 nội dung thuộc 9 môn gồm bắn súng, bóng chuyền, cầu mây, đấu kiếm, điền kinh, karate, judo, pencak silat và kurat. Các đội tuyển điền kinh, bắn súng, đấu kiếm.
Trong đó có 8 nội dung cá nhân và 10 nội dung đồng đội với mục tiêu giành được từ 2 đến 3 huy chương vàng, tập trung vào các nội dung thế mạnh.
Thay mặt đoàn, đại diện huấn luyện viên, vận động viên đã gửi lời cảm.
Ơn sự quan tâm, chỉ đạo sát sao kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị dành cho các vận động viên Công an Nhân dân tham dự SEA Games 31 nói riêng và thể thao Công an Nhân dân nói chung, đồng thời hứa sẽ thi đấu hết mình vì màu cờ sắc áo của nước nhà, cũng như góp phần làm rạng danh thể thao Việt Nam nói chung và thể thao Công an Nhân dân nói riêng.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay kỷ niệm 120 năm ngày sinh đồng chí Phan Đăng Lưu, người cộng sản kiên trung bất khuất.
Cán bộ lãnh đạo tiền bối tiêu biểu có nhiều đóng góp quan trọng trong công tác xây dựng Đảng và sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Với 39 năm tuổi đời, 16 năm hoạt động cách mạng liên tục, trong đó có hơn 7 năm bị giam cầm trong lao tù đế quốc.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của đồng chí là tấm gương mẫu mực, sáng ngời để các thế hệ hôm nay học tập noi theo.
Sinh ra trong cảnh nước mất nhà tan, từ quê hương giàu truyền thống văn hóa cách mạng.
Đồng chí Phan Đăng Lưu đã sớm hình thành và nuôi dưỡng tinh thần yêu nước.

Rồi, cùng với sự phát triển nhanh chóng của các phong trào yêu nước, cách mạng.
Ông đã trở thành một trong những nhà lãnh đạo chủ chốt của Đảng Cộng sản Đông Dương.
Giai đoạn 1936-1939 là những năm tháng hoạt động cách mạng sôi nổi nhất của đồng chí Phan Đăng Lưu.
Thời điểm này, Trung tâm Xứ ủy Trung Kỳ đóng tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại đây, đồng chí Phan Đăng Lưu cùng nhiều tiền bối cách mạng của Đảng tổ chức các hoạt động đấu tranh với thực dân Pháp và chế độ Nam Triều.
Không chỉ dừng lại ở việc đấu tranh đòi quyền dân sinh dân chủ mà còn ở các phong trào báo chí và nghị trường.
Góp phần quan trọng trong việc củng cố xây dựng hệ thống tổ chức Đảng ở xứ ủy Trung Kỳ đến các tỉnh và các huyện ở giai đoạn sau này. Thông qua cái tờ báo để làm cái cơ quan hiệu triệu, cái quan ngôn luận hiệu triệu để tập hợp lực lượng quần chúng, nói cho dân rõ, nói cho nhà cầm quyền hiểu.
Đặc biệt là cái đòi cái quyền tự do báo chí của Đông Dương lúc bấy giờ.
Đấy, cái công đóng góp của những người làm báo, đặc biệt là của người phụ trách chỉ đạo trực tiếp như đồng chí Phan Đăng Lưu.
Hai lần bị thực dân Pháp bắt giam và dùng mọi thủ đoạn xảo quyệt, dụ dỗ, tra tấn dã man.
Khi bị kết án khổ sai đày lên nhà tù Buôn Ma Thuột, đồng chí Phan Đăng Lưu được chi bộ đảng ở đây kết nạp vào đảng.
Những năm tháng bị giam cầm tại nhà tù là môi trường đặc biệt để đồng chí và các chiến sĩ.
Cộng sản kiên trung, biến lao tù đế quốc thành trường học cách mạng.
Khi bị địch bắt lần thứ hai, bị tòa án thực dân kết án tử hình.
Thời gian trong xà lim chờ án chém, đồng chí vẫn một lòng kiên trung với Đảng, với cách mạng.
Giữ vững khí tiết của người cộng sản với tinh thần còn sống, còn chiến đấu, còn hơi thở, còn xây dựng Đảng.
Như đồng chí Tổng Bí thư Trần Phú đã nói là hãy giữ vững cái ý chí chiến đấu.
Trong nhà tù, đồng chí đã biến nhà tù thành cái trường học.
Chính đồng chí Phan Đăng Lưu là kết nạp Đảng trong nhà tù đấy.
Từ một người yêu nước mà được kết nạp Đảng trong nhà tù.
Và sau này trở thành lãnh đạo đảng ở trong nhà tù.
Để biến cái nhà tù thành trường học giáo dục chủ nghĩa cộng sản.
Phải nói rằng đó là một cái tấm gương rất trung thành.
Đồng chí Phan Đăng Lưu là tấm gương tiêu biểu của một người thanh niên trí thức yêu nước.
Nhiệt thành đã từ bỏ con đường mưu cầu danh lợi cá nhân để đến với lý tưởng cộng sản cao đẹp.
Và trở thành một trong những đảng viên thế hệ đầu tiên của Đảng.
Những công hiến to lớn của người cộng sản Kiên Trung cho đến ngày hôm nay.
Vẫn vẹn nguyên giá trị với những bài học đáng quý trong công tác xây dựng Đảng. Thì Phan Đăng Lưu là một cái nhà cách mạng tiền bối của Đảng ta, hoạt động thời kỳ trước khi có Đảng đó mà, khi có ba cái tổ chức tiền thân của Đảng. Thì sau đó là gì? Thành lập Đảng thì đồng chí cũng là người.
Đảng viên đầu tiên của Đảng Cộng sản Đông Dương, Đảng Cộng sản Việt Nam. Ở cái địa bàn nào cũng thể hiện rõ một vai trò của một cán bộ cốt cán của Đảng, một cái người lãnh đạo dũng cảm, kiên trung, tài trí.
Cho nên chúng ta ôn lại cái ngày sinh của đồng chí Phan Đăng Lưu hôm nay.
Để chúng ta thấy cái lòng trung thành với sự nghiệp cách mạng như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nói đấy.
Một câu nói nổi tiếng mà tôi cho rằng mỗi người chúng ta nhân cái dịp này cũng nên nhớ lại.
Tức là cái lòng trung thành đó thể hiện ở cái giàu sang không thể quyến rũ.
Uy vũ không thể khuất phục.
Khó không thể chuyển lây.
Đó là học tập cái tấm gương đồng chí Phan Đăng Lưu.
Cũng như các vị anh hùng cách mạng tiền bối khác trong cái bối cảnh hiện nay.
Bằng tài năng trí tuệ của mình, đồng chí Phan Đăng Lưu đã góp phần chuyển hướng đúng đắn.
Nhiệm vụ cách mạng qua mỗi giai đoạn lịch sử.
Có công lớn trong việc tái lập Ban Chấp hành Trung ương.
Tiên phong trên mặt trận báo chí và văn học cách mạng.
Dù trong bất cứ hoàn cảnh nào, hoạt động bí mật, công khai hay trong nhà lao đế quốc.
Cuộc đời của đồng chí Phan Đăng Lưu sáng ngời đạo đức cách mạng.
Tận trung với nước, tận hiếu với dân.